Trên khu vực cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị hiện đang là cao điểm các đối tượng buôn lậu tập kết hàng dự trữ cho dịp Tết Nguyên đán 2000.
Để ngăn chặn tình trạng trên, các lực lượng chức năng trên tuyến biên giới đã triển khai nhiều giải pháp ngăn chặn.
Tuy nhiên, trước những thủ đoạn tinh vi của các đối tượng buôn lậu, tình trạng này vẫn đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Theo chân các chiến sĩ trinh sát đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, chúng tôi chứng kiến được thủ đoạn của các đối tượng buôn lậu đường kính.
Mặc dù lợi nhuận từ buôn lậu đường kính không cao, nhưng các đối tượng buôn lậu vẫn dùng đủ mọi cách để đưa hàng về nội địa. Bình thường 3-4 tạ, 5 tạ. Một tạ đường em.
Theo lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị cho biết, các đối tượng buôn lậu thường lợi dụng vào các thời điểm khác nhau để vận chuyển hàng qua sông.
Sau đó tập kết vào các nhà dân và xé lẻ hàng ra, rồi thuê đủ các loại phương tiện để vận chuyển hàng lậu về thị trường nội địa tiêu thụ. Đơn vị cũng đã chủ.
Trọng công tác tuyên truyền và tổ chức tuần tra kiểm soát chặt chẽ các cái đường mòn, lối mở, các cái bến sông, triển khai đồng bộ các cái biện pháp nghiệp vụ, đặc biệt là cái biện pháp nắm tình hình phía ngoài biên nhằm phát hiện, bắt giữ và xử lý các cái trường hợp vận chuyển hàng hóa trái phép qua biên giới. Trong quý 4 này, lực lượng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã bắt giữ hơn 90 vụ buôn lậu, tổng giá trị hàng hóa gần 1 tỷ đồng.
Để ngăn chặn buôn lậu dịp cuối năm, lực lượng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã điều động 50 cán bộ chiến sĩ lên tăng cường cho hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lai.
đồng thời lập thêm một số chốt để chống buôn lậu qua biên giới. Chúng tôi đẩy mạnh công tác nắm tình hình, đặc biệt là tình hình là các đường dây ổ nhóm và đối tượng chủ mưu cầm đầu. Và ngoài ra thì chúng tôi cũng đã là xây dựng quy chế phối hợp với cái là lực lượng công an, hải quan và quản lý thị trường để cùng nhau là chống buôn lậu và gian lận thương mại trên khu vực biên giới của tỉnh. Chúng tôi cũng đã xây dựng cái lực lượng chống buôn lậu, gian lận thương mại chuyên trách.
Từ nay đến cuối năm, tình hình buôn lậu trên địa bàn tỉnh Quảng Trị sẽ còn nhiều diễn biến phức tạp.
Vì vậy cần có sự phối hợp chặt chẽ từ các ngành chức năng trên tuyến biên giới.
Đặc biệt ở khu vực nội địa cũng cần kiểm soát.
Chặt chẽ hơn để ngăn chặn hàng lậu tuồn về làm lũng đoạn thị trường trong dịp Tết Nguyên đán 2024.